Để giúp bà con nhân dân vùng bị chia cắt cô lập do mưa lũ tại Quảng Bình, những ngày vừa qua, nhiều đoàn công tác cứu trợ đã tìm cách để tiếp cận nhằm di rời, hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm kịp thời, giúp người dân ổn định cuộc sống trong mưa lũ.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa được xem là rốn lũ của tỉnh Quảng Bình.
Thời gian mưa lũ vừa qua, đã có 550 ngôi nhà ngập chìm trong biển nước.
Những ngày qua, nhiều đoàn cứu trợ đã dùng cano, xuồng máy tiếp tế lương thực, nhu yếu phẩm, giúp người dân ổn định cuộc sống.
tính đến thời điểm này tỉnh quảng bình đã có trên mười ba ngôi nhà bị ngập
Tổ chức 5 đoàn cùng với địa phương và cấp ủy chính quyền thì tham gia để cứu hộ cứu nạn và chi viện trên các hướng. Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Bình đã có trên 13.000 ngôi nhà bị ngập.
Trên toàn tỉnh Quảng Bình bị chia cắt bởi nước lũ đã được các lực lượng chức năng tiếp cận.
Đồng thời di rời 261 hộ với trên 900 người ra khỏi vùng nguy hiểm.
Công tác hỗ trợ đang được triển khai trên diện rộng. Với cái tinh thần chủ động, rất là chủ động cũng như là tinh thần 4 tại chỗ thì hiện nay là mọi về cơ bản là bà con cũng đã chủ động khắc phục việc các cấp chính quyền và các lực lượng vũ trang của toàn tỉnh cũng đã được huy động để hỗ trợ cho bà con, đảm bảo là người dân không bị ảnh hưởng đến.
Dự báo trong những ngày tới tại Quảng Bình sẽ có đợt áp thấp nhiệt đới nên có nguy cơ lũ trồng lũ.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình yêu cầu các đơn vị chức năng.
Lực lượng vũ trang trên toàn tỉnh chủ động ứng phó theo phương châm bốn tại chỗ.
Đồng thời, chuẩn bị lương thực, thuốc men, các nhu yếu phẩm, các trang thiết bị cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xảy ra.